Qua công tác kiểm tra xác minh tình trạng khai thác cát trên sông Đồng Nai, đoạn chảy qua huyện Cát Tiên gây thiệt hại cho nhiều hộ dân.
Mới đây, Ủy ban nhân dân huyện Cát Tiên, tỉnh Lâm Đồng đã yêu cầu các doanh nghiệp khai thác cát đền bù cho 156 hộ dân bị thiệt hại do tình trạng khai thác cát gây ra.
Cụ thể có 156 hộ dân ở xã Phù Mỹ và xã Quảng Ngãi, huyện Cát Tiên bị sạt lở trên 107.000 m2 đất dọc bờ sông Đồng Nai.
Đã được các doanh nghiệp đền bù theo thiệt hại thực tế trên 1,6 tỷ đồng.
Ngoài số tiền nêu trên, huyện Cát Tiên đang đề nghị các doanh nghiệp tiếp tục thực hiện đền bù cho 107 hộ dân bị sạt lở 77.000 m2.
Tại thị trấn Cát Tiên, xã Phước Cát 1 và xã Quảng Ngãi với số tiền gần 1,3 tỷ đồng.
Được biết trước đây dọc bờ sông Đồng Nai đoạn qua địa phận huyện Cát Tiên có 7 giấy phép được Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cấp khai thác cát với trữ lượng 65.000 m khối một năm.
Bên cạnh đó còn có nhiều doanh nghiệp có giấy phép khai thác cát do tỉnh Bình Phước và tỉnh Đồng Nai cấp cũng hoạt động khai thác cát chung trên con sông này nên xảy ra sạt lở.